Nhằm chia sẻ kết quả nghiên cứu về các vấn đề giới và trao quyền cho phụ nữ.
Ngày 11 tháng 6 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo tham vấn lồng ghép giới trong chương trình.
Mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Theo thống kê, hiện nay tỷ lệ lao động nữ ở nông thôn trong lĩnh vực nông nghiệp chiếm đến 63.
Do đa phần nam giới đến các thành phố lớn để làm việc.
Tuy nhiên, sức ảnh hưởng của người phụ nữ ở nông thôn lại chưa cao.
Để thực hiện thành công việc bình đẳng giới, nhất là tại vùng nông thôn.
Tại hội nghị, nhiều chuyên gia đã đề xuất trong bộ tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2021-2025, 2021-2030 cần có chỉ tiêu bảo đảm bình đẳng giới ở các xã nâng cao và kiểu mẫu.
Chỉ tiêu này được đánh giá là sẽ góp phần nâng cao vai trò của người phụ nữ.
Trong phát triển kinh tế xã hội vùng nông thôn.